Chiều Hồ Tây. Chiều Hồ Tây nghe con sóng vỗ về.
Cho em mơ một thời xưa cũ.
Chiều hồ Tây tóc bay liễu rủ.
Em gọi thầm mà gió vẫn bơ vơ.
Tuổi nào cho em, tuổi cho anh.
Con đường quen mà sao bóng.
đời như bóng nắng đời như bóng nắng
Hát hiu bên thềm giọt cà phê đắng.
Dấu chiều mênh mang.
Mai em đi rồi lẻ bóng Hồ Tây.
Những lời nồng nàn để bao thương nhớ.
Chỉ còn bên nhau mãi ngày trở lại.
Em đi về đâu mà sao xác lá.
Mắt em mùa thu, nắng rơi trên đầu.
Bước trên mùa thu tan chiều Hồ Tây.
Mai em đi rồi lẻ bóng Hồ Tây.
Những lời nồng nàn để bao thương nhớ.
Chỉ còn bên nhau mai ngày trở lại.
Em đi về đâu mà.
Mắt em mùa thu nắng rơi trên đầu.
Bước chân mùa thu tan chiều Hồ Tây.
Mắt em mùa thu nắng rơi trên đầu.
Bước chân mùa thu tan chiều Hồ Tây.
Và các bạn vừa thưởng thức một số ca.

Phẩm mới số tháng 5 của Truyền hình Nhân.